Hướng tới kỷ niệm 67 năm ngày truyền thống mỹ thuật Việt Nam và 61 năm ngày thành lập Hội Mỹ thuật Việt Nam, Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng phối hợp với Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật, Hội Mỹ thuật thành phố đã tổ chức triển lãm mỹ thuật với chủ đề Mỹ thuật Đà Nẵng năm 2019.
Triển lãm mỹ thuật Đà Nẵng năm 2018 trưng bày hơn 43 tác phẩm mỹ thuật đa dạng về chất liệu và thể loại do 36 họa sĩ, nhà điêu khắc tại Đà Nẵng sáng tác.
Thông qua các bức tranh thể hiện bằng nhiều màu sắc, đường nét, tác giả gửi đến công chúng những cung bậc cảm xúc về thế giới nội tâm với những ý tưởng phong phú, sự tìm tòi, trải nghiệm về thiên nhiên, vẻ đẹp của người con gái Việt Nam, cuộc sống của con người Đà Nẵng.
Hoạt động cũng nhằm động viên tinh thần sáng tác, tôn vinh giá trị.
Hoạt động nghệ thuật của các họa sĩ, nhà điêu khắc trên địa bàn, qua đó góp phần đưa phong trào mỹ thuật của thành phố ngày càng phát triển. Triển lãm sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 16 tháng 12.